Với chính sách giảm 50% phí trước bạ theo nghị quyết số 84 vừa được chính phủ ban hành.
Hàng loạt các hãng xe ô tô có các mẫu lắp ráp sản xuất trong nước sẽ được hưởng lợi.
Tuy nhiên, thị trường ô tô lại đang có nhiều biến động.
Theo tính toán, khi mức giảm trên được áp dụng, khách hàng có thể tiết kiệm hàng chục triệu đồng khi lăn bánh ô tô mới.
Tuy nhiên, trong nghị quyết chưa ấn định rõ thời gian áp dụng việc giảm phí trước bạ.
Vì vậy, cả các hãng xe và người mua đều trong tâm lý rẻ chừng.
Bởi người mua xe đang có tâm lý hoãn giao dịch lại để chờ thời điểm giảm tỷ lệ trước bạ.
Theo Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam, giá xe trong thời gian tới có thể sẽ còn biến động nhiều.
Nếu thị trường không được như kỳ vọng, giá có thể sẽ lại quay đầu giảm tùy vào chiến lược của từng hãng xe.
5 tháng đầu năm nay, trong khi xuất khẩu nông lâm thủy sản sang thị trường lớn nhất của Việt Nam là Trung Quốc.
Ghi nhận mức giảm sâu, thì xuất khẩu sang thị trường Mỹ lại có nhiều tín hiệu tích cực.
Năm tháng qua, xuất khẩu nhóm nông sản chính ước đạt gần 7,4 tỷ đô la Mỹ.
Các mặt hàng có giá trị xuất khẩu tăng là cà phê, gạo, rau, sắn, quế, mây tre.
Trong khi đó, nhiều mặt hàng khác như cao su, chè, hồ tiêu, cá tra lại có giá trị xuất khẩu giảm.
Đáng chú ý về thị trường xuất khẩu, tính chung 5 tháng, Trung Quốc vẫn là thị trường chiếm thị phần lớn nhất với 3,7 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên đã giảm tới 15,5% so với cùng kỳ năm trước.
Xuất khẩu sang Mỹ có nhiều tín hiệu tích cực khi tăng 7%, tiếp đó là các thị trường EU, Nhật Bản, ASEAN.
Một tin vui cho trái vải thiều tươi của Việt Nam, đó là phía Nhật Bản vừa thông báo sẽ sớm nối lại nhập khẩu sau khi lỡ hẹn do dịch Covid-19.
Ngày 3 tháng 6, các chuyên gia của Nhật Bản sẽ có mặt tại Việt Nam để trực tiếp kiểm tra các lô vải thiều Việt Nam xuất khẩu sang Nhật Bản như kế hoạch.
Để bảo đảm tính thời vụ, thời gian và khối lượng vải xuất khẩu không bị ảnh hưởng.
Khi thời gian thu hoạch vải dự kiến chỉ kéo dài trong một tháng, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có văn bản gửi Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Về việc xem xét cho phép chuyên gia kiểm dịch thực vật của Nhật Bản được áp dụng cơ chế đặc biệt, không phải cách ly bắt buộc 14 ngày.
Để trái vải tươi của Việt Nam được phép xuất khẩu như yêu cầu của phía Nhật Bản.
Năm nay, do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên sức mua các mặt hàng điện lạnh không bằng mọi năm.
Tuy nhiên, cái nắng gay gắt trong thời gian qua cũng đã đẩy nhu cầu sử dụng các đồ điện lạnh tăng lên.
Theo các hệ thống siêu thị điện máy tại Hà Nội, do thời tiết nắng nóng kéo dài nên các mặt hàng thu hút khách trong thời gian qua là các sản phẩm làm mát.
Trong đó nếu như những năm trước, quạt hơi nước có số lượng bán ra nhiều thì năm nay quạt máy bình thường và máy lạnh được khách hàng quan tâm nhất.
Mức giá rất đa dạng, phù hợp nhu cầu của nhiều khách hàng.
Hiện nay đang bùng phát tình trạng người lao động mượn hồ sơ của người khác để xin việc làm.
Đa phần, những người lao động này là lao động phổ thông quê ở xa nên dùng chung hồ sơ cho tiện việc xác minh, chứng nhận việc gì đó khi cần.
Người mượn và người cho mượn hồ sơ thường có mối quan hệ thân thiết như anh chị em ruột hoặc họ hàng thân thuộc và đều thiếu hiểu biết về pháp luật.
Chỉ riêng tại tỉnh Bình Dương đã phát hiện hơn 800 người lao động trùng hồ sơ trong quá trình tham gia bảo hiểm xã hội.
Hiện Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã đồng ý cho người lao động được làm lại hồ sơ để hưởng chế độ.
Việc này đã gặp không ít khó khăn, mất khá nhiều thời gian bởi phải giải quyết dứt điểm cho cả người mượn và người cho mượn hồ sơ.
Vì vậy, người lao động cần lưu ý bởi đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm mới có văn bản gửi tới Thủ tướng đề xuất chính phủ không siết hoạt động phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Hiệp hội Bất động sản Tp hcm cho biết, hoạt động phát hành trái phiếu doanh nghiệp đã bổ sung được nguồn vốn đầu tư quan trọng của xã hội.
Thay thế một phần nguồn vốn tín dụng ngân hàng, nhất là hiện nay Ngân hàng Nhà nước đang thực hiện lộ trình hạn chế dần tín dụng vào thị trường bất động sản.
Với những khó khăn phát sinh do đại dịch COVID-19, Hiệp hội đề nghị chính phủ không siết hoạt động phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Để tạo thêm kênh huy động vốn đầu tư xã hội cho lĩnh vực bất động sản.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.